Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Thường trực Tỉnh ủy và Công an tỉnh.
Về tình hình kinh tế xã hội và an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Cạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 12.
Đại tướng đánh giá, thời gian qua, tỉnh Bắc Kạn và Công an tỉnh đã có nhiều nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bắc Kạn là địa bàn nhiều khó khăn nhưng đã duy trì ổn định an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng lực lượng có nhiều điểm sáng.
Thời gian tới cần bảo đảm tốt an ninh, phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, chỉ tiêu giảm tội phạm là rất quan trọng.
Do đó, việc chỉ tiêu này được đưa vào nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 là rất đáng chú ý.
Bộ Công an sẽ tiếp tục hỗ trợ tỉnh Bắc Kạn xây dựng cơ sở vật chất, nhất là địa bàn các xã khó khăn.
Nhân dịp này, Bộ Công an trao tặng xe cứu thương cho Trung tâm Y tế huyện Nari.